Cơn bão số 3 đã đi qua, hiện các địa phương đang nỗ lực khắc phục hậu quả của mưa lũ.
Hiện tại Hà Nội đã cơ bản giải quyết ngập úng, hầu hết các tuyến đường đã trở lại hoạt động bình thường.
Còn tại Lào Cai, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tỉnh đã chỉ đạo các ban chỉ huy cấp huyện.
Khẩn trương di rời những hộ dân trong khu vực nguy hiểm đến nơi an toàn.
Tổ chức lực lượng tìm kiếm người mất tích và khắc phục ngay các điểm sạt lở.
Tại Hòa Bình, mưa lũ đã khiến nhiều tuyến đường và khu dân cư bị ngập sâu trong nước.
Tỉnh đã huy động máy móc, thiết bị nhân lực, hót gạt đất đá tại các vị trí bị sạt lở.
Ta luy dương để bảo đảm phương tiện có thể lưu thông trên các tuyến.
Các vị trí ngầm, đường ngập được rào chắn, cắm biển cảnh báo.
Cử người trực gác, không cho người và phương tiện qua lại.
Tại Yên Bái, mực nước sông Thao dâng lên ở mức báo động nguy hiểm.
Nhiều địa bàn đã bị chia cắt cục bộ.
Chính quyền địa phương đang gấp rút sơ tán người dân tại các khu vực nguy hiểm tới nơi an toàn.